hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an phá chuyên án, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Trong phần tin quốc tế, Nga triển khai tiêm vaccine Sputnik Light cho người dân.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi thăm và làm việc với hai đơn vị trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Gồm báo Công an Nhân dân và Nhà xuất bản Công an Nhân dân về một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, các đơn vị đã có những báo cáo cụ thể về tình hình thực hiện nhiệm vụ chính trị và công tác chuyên môn trong thời gian qua.
Trong đó, triển khai có hiệu quả tổ chức bộ máy mới theo mô hình hoạt động của Bộ Công an.
Và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân đã có nhiều đổi mới về nội dung và hình thức, nâng cao chất lượng, là một trong những đơn vị xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đặc biệt, báo chí Công an Nhân dân đã có nhiều bài viết về những tấm gương mưu trí dũng cảm, tô đẹp hình ảnh người chiến sĩ công an.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã tổ chức công tác biên tập, xuất bản, phát hành sách và các xuất bản phẩm trên 300 đầu sách mỗi năm.
Phát triển hệ thống xuất bản sách điện tử Công an Nhân dân, tổ chức các hoạt động tuyên truyền giới thiệu sách, các cuộc thi, cuộc vận động trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân về đề tài an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao hoạt động của báo Công an Nhân dân và nhà xuất bản Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Chia sẻ những khó khăn vướng mắc còn tồn tại, với cương vị lãnh đạo Bộ Công an được phân công phụ trách Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định thời gian tới sẽ tiếp tục quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo các đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng và các đơn vị báo Công an Nhân dân, nhà xuất bản Công an Nhân dân nói riêng.
Tiếp tục đổi mới, xây dựng quy chế, cơ chế hoạt động, duy trì nghiêm chế độ thông tin báo cáo theo các cấp, phát huy những mặt ưu điểm tích cực.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị sau buổi làm việc ngày hôm nay có báo cáo tổng hợp, chủ động đề xuất các giải pháp có tính khả thi, hiệu quả.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Trung tướng Mai Văn Hà trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã quan tâm động viên, trực tiếp chỉ đạo các mặt công tác của báo Công an Nhân dân, nhà xuất bản Công an Nhân dân cũng như các đơn vị trực thuộc cục.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự lãnh đạo chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng đối với công tác thông tin tuyên truyền, báo chí xuất bản của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh gắn với bảo đảm trật tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không để dịch lây nhiễm trong công an nhân dân.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an tại buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kết hợp chặt chẽ giữa công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Phối hợp với các lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép vào Việt Nam trên các tuyến giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện ngăn chặn 33 vụ nhập cảnh trái phép trên các tuyến giao thông với 155 đối tượng, bàn giao cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả mà lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được trong thời gian qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh đơn vị cần thực hiện nghiêm kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả điện chỉ đạo của Bộ Công an, cụ thể hóa kết luận số 07 ngày 11 tháng 6 năm 2021 của Bộ Chính trị về một số nhiệm vụ trọng tâm tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế xã hội.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 789 ngày 5 tháng 6 năm 2021 về áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế thực hiện mục tiêu kép, trong đó có các nhiệm vụ mà Cục Cảnh sát Giao thông được giao.
đồng chí thứ trưởng
Trưởng cũng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông tiếp tục phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân tuyên truyền, lan tỏa sâu rộng những hình ảnh đẹp, những việc làm ý nghĩa thiết thực của lực lượng Công an Nhân dân.
Nói chung, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng với tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ, để nhân dân hiểu và chia sẻ với những khó khăn của lực lượng trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh. Kịp thời biểu dương, khen thưởng.